các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thực hiện nữa. Quãng đời tiếp sau, Hồ Văn Cường phải bước đi mà không có mẹ phía sau. Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Dựa trên các chi tiết được nhắc đến, clip được quay ở thời điểm ngay trước khi Hồ Văn Cường thi đại học.
Và sau khi những ồn ào về cát xê nổ ra, lúc này cả cố ca sĩ Phi Nhung và con trai nuôi.
Đều chịu áp lực rất lớn từ dư luận nhiều chiều. Nhắc đến Hồ Văn Cường, Phi Nhung khẳng định.
Chị đã nhận làm con thì suốt đời nó là con của chị. Dĩ nhiên là Hồ Văn Cường, chị thương nhiều lắm.
Chị la thì la vậy thôi, chứ sẽ không cho con bước ra khỏi vòng tay khi con chưa vững vàng.
Mẹ la con như vậy nhưng mà trong tâm của mẹ rất là đau. Mẹ sẽ không để cho con bước ra ngoài khi con chưa làm được gì.
Hồ Văn Cường cứ an tâm, mẹ sẽ đứng sau lưng con tới khi con trưởng thành.
Con có nói con không muốn là cái bóng của Phi Nhung, nhưng con chưa đủ tầm hiểu biết nên con mới nói mấy câu đó.
Dù buồn nhưng mẹ cũng trân trọng cái riêng của con.
Hồ Văn Cường bây giờ hát rất là hay.
Hồ Văn Cường có thể hát cải lương, đóng hài, nhưng em có mặc cảm là cái bóng của mẹ.
Hiện tại, Cường vừa thi lên đại học vừa hát nên em nó stress rất nhiều.
Cô cũng thừa nhận mình nghiêm khắc với Hồ Văn Cường hơn so với những người con nuôi khác của mình.
Việc kèm cặp một đứa trẻ vừa là con, vừa là đồng nghiệp trẻ tuổi có nhiều điều khác biệt.
Nhưng trước sau, Phi Nhung vẫn khẳng định tài năng, cá tính của con, cũng như nhấn mạnh mình.
Rất yêu thương và sẵn sàng hỗ trợ Hồ Văn Cường.
Chị có hứa với Cường dù sau này Cường có ra ngoài ở đi nữa, chị vẫn đến bên Cường mỗi khi Cường gọi mẹ.
Suốt cuộc đời này chị vẫn là một người mẹ của Hồ Văn Cường thôi.
Sẵn đây mẹ cũng muốn nói với Cường, mẹ biết những gì trong lòng của con, mẹ hiểu nhưng mẹ không nói được.
Mẹ sống ở nước ngoài, phong cách dạy dỗ của mẹ có hơi khác biệt.
Những người con khác của mẹ, mẹ dạy cách khác.
Nhưng mà Cường cũng là một ca sĩ, một người rất yêu nghề.
Cũng có phong cách riêng, nên mẹ chỉ dạy những gì con chưa có, không làm được thì mới dạy.
Còn những gì Cường làm được, mẹ rất trân trọng.
Mấy hôm nay mẹ cũng bớt nói chuyện với Cường, vì hiểu tâm trạng con, mẹ để con thoải mái thì xong đã.
Rồi mẹ sẽ âm thầm giúp con ở phía sau.
Con đừng có lo là mẹ không thương con, mẹ rất là thương con luôn.
Những tâm sự cuối cùng, đặc biệt là lời hứa mãi mãi dang dở của cố ca sĩ Phi Nhung đã khiến người yêu mến cô xót xa.
Nghe tâm sự của chị mà thương quá, thương cả Hồ Văn Cường, chặng đường sau này không còn mẹ Phi Nhung dìu dắt nữa.
Giờ chị Nhung muốn âm thầm ủng hộ con cũng không được, Cường muốn làm cái bóng của mẹ cũng không được nữa rồi.
Nuôi con mình đã khó, nuôi con người khác còn khó hơn.
Nhưng một ngày làm con thì suốt đời làm con. Cường hãy sống tốt với những kỳ vọng tình yêu mà mẹ để lại em nhé.
Mẹ có thể dạy con tất cả mọi thứ, nhưng mẹ quên dạy làm sao con có thể sống khi thiếu bóng hình mình.
Chị đã sửa soạn cho Wendy từ sớm, cô ấy chững chạc và độc lập ghê, với Cường, chắc chị chưa kịp dạy xong, vân vân.
Thưa quý vị, trước những ồn ào về tiền cát xê của Hồ Văn Cường, chiều 11 tháng 10, quản lý của Phi Nhung đã trao 500 triệu đồng cho Hồ Văn Cường, con nuôi của cố ca sĩ, và giao lại cát xê đi hát 5 năm qua của anh.
Hồ Văn Cường cho biết nhận được toàn bộ tiền cát xê nhưng không tiết lộ số cụ thể.
Gia đình Hồ Văn Cường thống nhất sẽ ra riêng sau nhiều năm sống tại nhà của Phi Nhung.
Quản lý Phi Nhung Diễm Phạm cho biết, ekip đã trao gia đình Hồ Văn Cường 500 triệu đồng, số tiền sinh thời chị hứa tặng khi con nuôi ra riêng.
Nam ca sĩ viết trên trang cá nhân, con dẫu sao vẫn mang ơn mẹ rất nhiều và con chưa từng phủ nhận công ơn mẹ bao năm qua đã nâng đỡ.
Việc mẹ ra đi là điều con không bao giờ nghĩ tới. Con cũng có những điều dang dở chưa kịp nói với mẹ.
Sẽ hiểu được lòng con. Mọi chuyện đã được giải quyết.
Còn mong mọi người sẽ thôi nhắc về vấn đề này để những chuyện buồn sẽ qua đi, mong mẹ nuôi có thể an nghỉ.
5 năm trước, Phi Nhung nhận nuôi Cường khi anh là cậu bé 13 tuổi, mới bước qua vòng 1 sân chơi âm nhạc Việt Nam Idol Kids.
Hồ Văn Cường đoạt quán quân, tiền thưởng sau khi trừ thuế còn 180 triệu đồng.
Theo người quản lý, chị Võ Ngọc Thu, mẹ ca sĩ, mở sổ tiết.
Kiệm tại ngân hàng và giữ đến nay. Sau đó, Hồ Văn Cường cùng cha mẹ rời quê nhà Tiền Giang lên Sài Gòn định cư, sống chung nhà Phi Nhung.
Anh được giọng ca Bông Điên Điển góp phần nuôi dạy cho ăn học, phát triển năng khiếu, tìm chỗ đi hát.
Diễm Phạm nói, cô ấy chưa từng biết thù lao của Hồ Văn Cường cũng như của cô ấy trong từng show diễn, vì giao hết cho tôi quản lý.
Khi Phi Nhung nằm viện điều trị Covid-19 đến lúc qua đời ở tuổi 51 vào ngày 28 tháng 9, bên cạnh lo lắng tình hình.
Sức khỏe nữ ca sĩ, nhiều khán giả quan tâm hoàn cảnh các con nuôi của chị, nhất là trường hợp Hồ Văn Cường.
Hồi tháng 6, trên mạng xã hội xuất hiện đoạn trò chuyện giữa Hồ Văn Cường và một người lạ về quan hệ của anh với mẹ nuôi.
Nội dung xoay quanh việc anh muốn tách khỏi Phi Nhung.
Nhiều khán giả thắc mắc về số tiền thưởng đoạt quán quân Việt Nam Idol năm 2016 cũng như thù lao đi hát của anh nhiều năm qua.
Sau đó, Hồ Văn Cường lên tiếng cho biết mâu thuẫn đã được giải quyết.
hồ văn cường sinh năm hai nghìn mười sáu
2003, đạt quán quân Việt Nam Idol Kids vào tháng 7 năm 2003.
Cậu bé Cường chiếm tình cảm khán giả bằng giọng hát ngọt ngào, phong cách chân chất, xuất thân từ gia đình nghèo khó ở Tiền Giang.
Có bố là thợ hồ, mẹ làm rẫy mướn.
Lòng hiếu thảo và nỗ lực vươn lên của Hồ Văn Cường truyền cảm hứng cho nhiều người.
Từ cuộc thi, ca sĩ Phi Nhung nhận anh làm con nuôi, bảo trợ ăn học đến năm 18 tuổi.
Gần 7 năm trước, Hồ Văn Cường cười như nắc nẻ.
Đùa giỡn với mẹ Phi Nhung và tấm bảng thưởng 200 triệu vừa thắng được ở cuộc thi thần tượng âm nhạc nhí.
Giờ thì mẹ đã trở thành người thiên cổ.
Ca sĩ Phi Nhung đã đáp chuyến bay cuối cùng của cuộc đời mình về Mỹ bên con gái ruột Wendy.
Người hâm mộ sẽ vĩnh viễn không còn được gặp con người tài hoa ấy bằng da bằng thịt nữa.
Mà chỉ còn cách lần dở lại những ký ức về cô.
Trong nhiều dự định còn dang dở của Phi Nhung.
Có lẽ việc liên quan đến cát xê của ca sĩ Hồ Văn Cường.
Người con nuôi tài năng và nổi tiếng nhất của cô, gây chú ý hơn cả.
Người hâm mộ vừa lục lại và truyền tay nhau được một clip quay lại cách đây gần 7 năm.
Thời điểm Hồ Văn Cường vừa đạt giải quán quân thần tượng âm nhạc nhí.
Sự hồn nhiên vui vẻ của cậu bé bên cạnh mẹ ruột, mẹ nuôi Phi Nhung và các chị em nuôi khiến nhiều người nuối tiếc.
Trong clip, Hồ Văn Cường sắm vai MC sắp công bố kết quả cuộc thi.
Cậu bé ôm gấu bông và tấm bảng thưởng 200 triệu, phần thưởng của quán quân chương trình, và dõng dạc.
Thí sinh đoạt giải thưởng quán quân thần tượng âm nhạc nhí là Phạm Phi Nhung.
Cố ca sĩ Phi Nhung làm điệu bộ như hồi hộp, cười thích thú khi con trai nuôi thông báo giải Á quân thuộc về Phạm Phi Cường.
Người đăng tải clip không tiết lộ thời gian chính xác video được quay.
Nhưng dựa trên không khí hồ hởi của mọi người, có thể phỏng đoán ngày ghi không cách thời điểm.
Hồ Văn Cường đoạt giải quán quân thần tượng âm nhạc nhí quá xa.
Lúc này Hồ Văn Cường cũng đã được mẹ nuôi đón về nhà ở cùng.
Mẹ ruột của cậu bé cũng có mặt, ai cũng cười nói vô cùng vui vẻ.
Khoảnh khắc này như cứa lòng người hâm mộ, vì sau 7 năm, tấm bảng 200 triệu đó trở thành thị phi, mà Phi Nhung thì đã ra đi mãi mãi.
Một clip khác đã được quay tại nhà, thời điểm Hồ Văn Cường còn nhỏ xíu.
Khi ca sĩ Phi Nhung chỉnh nắng giọng hát.
Hướng dẫn con trai luyện thanh cùng mình.
Cô thị phạm và cùng hát với con trai, còn cậu bé thì hồn nhiên ngồi ăn vặt.
Những khoảnh khắc đẹp ấy được người hâm mộ của cả cố ca sĩ Phi Nhung và Hồ Văn Cường trân trọng nâng niu.
Tất cả giờ chỉ còn là ký ức, các con của chị chắc sẽ lưu giữ mãi hình ảnh chị trong tim.
Tình cảm quá, nhìn các chị chơi đùa với các con không phải máu mủ mình sinh ra mà cảm động luôn.
7 năm trước thì 200 triệu đó là một trò đùa, giờ thì nó trở thành thị phi.
Chặng đường sắp tới của Hồ Văn Cường dù có ra sao thì cũng không còn mẹ Phi Nhung kèm cặp.
dìu dắt nữa, mong cho người nằm xuống thanh thản, người còn sống bình an bước qua sóng gió.
Xuất thân từ gia đình nghèo khó ở Tiền Giang, có bố là thợ hồ, mẹ làm giấy mướn.
Lòng hiếu thảo và nỗ lực vươn lên của Hồ Văn Cường truyền cảm hứng cho nhiều người.
Từ cuộc thi, ca sĩ Phi Nhung nhận anh làm con nuôi, bỏ chợ ăn học đến năm 18 tuổi.
Những ồn ào về tiền cát xê của cậu con nuôi Hồ Văn Cường.
Được nhiều người cho là ồn ào không đáng có cuối đời của cố ca sĩ.
Đến đây chúng tôi cũng xin được kết thúc chương trình ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.